Mưa lũ trong những ngày qua cũng đã khiến cho mực nước tại các sông ở tỉnh Quảng Ngãi dâng cao.
Thậm chí lên tới mức trên báo động 3 và nước vẫn đang tiếp tục dâng cao tại sông Vệ, sông Trà Câu do nhiều thủy điện xả lũ.
Xung quanh khu vực các sông này, hàng trăm nhà dân cũng đang chịu cảnh ngập sâu trong biển nước.
Làm đảo lộn hoàn toàn cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Phóng viên thường trú tại Quảng Ngãi của chúng tôi đã có ghi nhận về tình trạng của bà con nơi đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Nước trên sông Trà Châu đoạn qua huyện Đức Phổ là hơn 6 mét, trên mức báo động 3 0,57 mét.
Đến sáng ngày 10 tháng 12, nhiều tuyến đường về thôn, xóm vẫn bị nước lũ chia cắt, nhiều gia đình vẫn còn ngập sâu trong nước lũ.
Ghi nhận tại Quảng Ngãi trong sáng nay đã có một người mất tích do bất cẩn khi đi lại trên sông Trà Bồng.
Hiện lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã giảm, nhưng chính quyền vẫn khuyến cáo người dân vùng ven sông, suối.
Vùng thấp trũng.
Trong khu vực có thể xảy ra nguy hiểm, cần chủ động các biện pháp phòng tránh theo phương án ứng phó thiên tai.
Hiện các địa phương đã chỉ đạo kiểm tra cắm biển báo hiệu những đoạn bờ sông bị sạt lở.
Chốt chặn cấm xe lưu thông qua đoạn đường giao thông bị sạt lở, bị ngập nước nguy hiểm.
Hiện chính quyền và lực lượng vũ trang các địa phương đã đưa cán bộ chiến sĩ, dân quân tự vệ về các vùng trũng bị ngập nước lũ để vệ sinh các trường mầm non, tiểu học, trụ sở Ủy ban nhân dân xã nhằm tạo điều kiện thuận lợi để cán bộ, giáo viên và học sinh trở lại hoạt động học tập giảng dạy bình thường.